Một cô gái lạ chỉ mới biết tên bé và tên bố mẹ, liệu có đón được bé gái bụ bẫm này đi không đây?
Vậy là chỉ bằng vài lời dụ dỗ, bé gái đã nhanh chóng đi theo cô gái lạ mặt.
Những bạn khác thì dường như còn chưa ý thức được đây là hành động tốt hay xấu. Dép con để ở đâu? Con ra để dép đi. Mất tích.
Trước những lời dụ dỗ của người lạ dù cho cha mẹ đã căn dặn. Để phụ huynh nhận thức rõ về tầm quan trọng của việc trang bị kỹ năng cho trẻ, chương trình đã thực hiện một thử thách cho các bé tại nhà trẻ, cùng theo dõi xem trẻ sẽ phản ứng ra sao khi có người lạ đến đón.
Tình huống đầu tiên được sắp xếp tại lớp học dành cho lứa tuổi 4 và 5 với khoảng 12 bé mầm non.
Các bé vô cùng ngoan ngoãn nghe lời cô giáo với những tiết học vui vẻ.
Thế nhưng khi không ở trong tầm mắt của cô giáo, các bé sẽ có những ứng xử như thế nào đây khi có người lạ đến?
Một cô gái lạ mặt vào lớp với rất nhiều đồ ăn và sẽ thử mang ngẫu nhiên một bạn gái đi mà không biết bất cứ thông tin gì về bé.
Các bé trong lớp sẽ có phản ứng như thế nào khi gặp tình huống này?
Bạn nào thích ăn kẹo không nhở? Bim bim nhở? Bim bim. Cô gái đã xuất hiện với rất nhiều những món đồ ăn vặt khiến bất cứ đứa trẻ nào cũng bị thu hút.
Ngay lập tức nhóm trẻ bị hấp dẫn, thậm chí còn trò chuyện thoải mái với người lạ và nhận luôn đồ ăn của người lạ.
Một cô bé đã nhanh chóng chạy lên cầu thang đi tìm cô giáo.
Cố gắng thông báo cho cô giáo biết về tình hình của lớp học. Bạn nào bên cạnh nào? Nào giơ tay. Bây giờ đi.
Bây giờ cô cho con kẹo nhá, xong rồi cô đi, con đi với cô nhá. Được không? Cô nhưng mà Cô cho con nhiều, cô cho con nhiều kẹo cả bim bim nhá. Bim nhá.
Cô gái thì đang cố gắng thuyết phục một bé gái trong lớp đi theo.
Không chút dè chừng, bé gái đã dễ dàng đồng ý.
Những người bạn khác trong lớp.
Có vẻ khá hốt hoảng và cố gắng đánh động giữ người bạn lại.
Thế nhưng cô gái vẫn quyết mang bé gái đi theo.
Một phản ứng khá bất ngờ đó là cả lớp đã ùa theo cô gái nhằm ngăn cản hành động đưa bạn của mình đi.
Thế nhưng cô gái vẫn dễ dàng thực hiện được hành động của mình.
Dù sao, đây cũng là ứng xử rất đáng khen rồi phải không nào?
Cô ấy cầm bim bim và kẹo cho các bạn nhưng con không ăn.
Nên các bạn bị bắt cóc luôn.
Sau đó thì con vẫn còn nguyên à.
Con nói các bạn vào lớp nhưng các bạn không vào.
Cô thấy con khóc mà tại sao con lại khóc?
Vì tại các bạn bị bắt cóc.
Con thấy buồn.
Con được gặp các bạn.
Nữa nên con buồn.
Thế nếu lần sau mà gặp người lạ như thế nữa thì con sẽ làm gì?
Thì con sẽ bảo các bạn không được ăn.
Nói cô ấy là kẻ bắt cóc.
Tiếp tục với tình huống trên.
Lần này các bé sẽ làm gì khi có người nhận là bạn của bố mẹ đến đón?
Một cô gái lạ chỉ mới biết tên bé và tên bố mẹ.
Liệu có đón được bé gái bụ bẫm này đi không đây?
Hà Linh ơi.
Linh, ra đây cô bảo.
Hôm nay ý, mẹ con nhờ.
Vậy là chỉ bằng vài lời dụ dỗ, bé gái đã nhanh chóng đi theo cô gái lạ.

Mẹ con đi đâu?
Ra này mua đỏ con. Con để đâu nhỉ?
Những bạn khác thì dường như còn chưa ý thức được đây là hành động tốt hay xấu.

Một bé trai đã lên tiếng nghi ngờ hành động của cô gái lạ.
Lần này chúng tôi lại tiếp tục với cậu bé thứ hai ở lớp.
Người đã nghi ngờ khi thấy bạn mình có người lạ đến đón.
Bố mẹ con có việc bận ấy, bây giờ nhà con có việc thì bố mẹ con bảo cô đến đón con về ấy. Bây giờ con đi về với cô nhá.
Cô gái lạ đã tiếp cận và thuyết phục.
Cậu bé đã bắt đầu tin.
Thậm chí cô gái còn rủ thêm những người bạn trong lớp khác đi chơi cùng.
Vậy là bốn người bạn này đã dễ dàng đồng ý đi theo cô gái.
Và còn rất háo hức cho chuyến đi này.
Các bạn cùng đi theo con. À, tại vì là cô ấy rủ cả các bạn đi theo. Xong rồi, ta bắt hết cả các bạn đi. Trẻ lứa tuổi 2 tuổi thì là trẻ nhà trẻ, cái nhận thức của trẻ nó rất còn non nớt.
Và nó cần những cái cơ bản và đơn giản, dễ hiểu nhất.
Cho nên là chúng tôi đã dùng những cái phương pháp trực quan.
Ví dụ như là cho xem hình ảnh clip.
Hoặc là các cô giáo tạo ra tình huống.
Để các con nhận biết, để ghi nhớ lâu và nhanh hơn.
Những cái đặc điểm để người lạ mà gây nguy hiểm cho các con.
Có thể trẻ khóc lên hoặc trẻ không đi theo.
Hoặc là trẻ xua tay hoặc là chạy ra.
hoặc là trẻ xua tay hoặc là chạy ra chỗ bố mẹ
Là đối tượng dễ bị mua chuộc và cả tin.
Hầu hết các bé đều khó có thể kiềm lòng.
Trước những lời dụ dỗ của người lạ.
Dù cho cha mẹ và thầy cô đã căn dặn.
Bắt cóc là một trong những nỗi sợ lớn nhất.
Của bất cứ cha mẹ nào.
Chỉ một phút lơ là và chủ quan.
Có thể mất đi đứa con thân yêu của mình.
Chương trình đã sắp xếp một tình huống để thử.
Chính những người lớn xung quanh.
Một cậu bé được căn dặn ngồi đợi mẹ.
Một người lạ với dáng vẻ tử tế.
Đến nhận làm người quen.
Với ý định dụ dỗ cậu bé rời đi.
Và camera của chúng tôi đã ghi nhận được.
Những phản ứng khá bất ngờ.
Đối tượng đầu tiên là một cặp.
Nam nữ đang ngồi trò chuyện độ trung tuổi.
Sau một lúc, người mẹ dặn dò.
Cậu bé ở lại và đi.
Ra ngoài. Vâng.

Con ngồi đây tí nhá, mẹ đi ra đi vệ sinh một tí nhá. Ngồi đây nghe chưa? Ngồi đây.
Cùng xem khi người lạ xuất hiện.
Thì hai người này sẽ có phản ứng như thế nào?
Một cô gái trẻ đã xuất hiện.
Chào con có phải là con mẹ Mai không?
Vừa gặp mẹ con ở ngoài kia.
Bây giờ con đi theo cô ra đấy.
Mẹ con vừa bảo cô ra đây dẫn con đi này.
Nhìn nhớ cô không?
Mẹ con có việc, mẹ con chạy lên ra kia một tí. Bảo cô ra đây dẫn con ra. Người phụ nữ đã nhắc nhở cậu bé. Nhanh.
Đi. Bây giờ con ngồi.
Mẹ con vừa gặp cô xong bảo cô ra đây để đưa con đi.
Nhanh không mẹ chờ bây giờ.
Cô đi cùng với mẹ con mà.
Bây giờ cô đưa con ra đấy với mẹ con xong.
Ba cô cháu mình đi.
Với những lời lẽ đầy tin tưởng.
Cậu bé con đã tin và đi theo cô gái. Không mẹ con chờ.
Có vẻ như người phụ nữ đã nghi ngờ và nhìn theo.
Không thể kìm lòng.
Người phụ nữ này đã nhanh chóng đuổi theo cô gái lạ và đứa bé.
Không chút do dự.
Cuộc trò chuyện này sẽ như thế nào đây?
Về gì ạ?
có gì gì ạ
Bạn này mẹ bạn ấy dặn đi vệ sinh ở kia.
Chị ngồi cạnh chị nghe thấy.
Tôi không thể dắt cháu đi thế được.
Mẹ dặn con thế nào?
Chị ơi, đây là em là bạn của mẹ bé, vừa gặp mẹ bé ở đây xong. Nhưng mà chị bây giờ.

Nếu như em chứng minh được em là bạn của mẹ bạn ý.
Chị có thể xem cho cháu đi.
Còn nếu không thì chị không để video.
Bởi vì chị đã để ý em rồi.
Mà mẹ bạn ý.
Mẹ bạn ấy dặn bạn ấy rồi.
Cho nên là em nếu không ấy.
Chị sẽ gọi cảnh sát.
Em rất thông cảm bởi vì là.
Chị nghĩ là chị cũng là mẹ.
À vâng vâng chị ơi, nhưng mà đây.
Chị Không, không, không, không, chị không như này khách.
Nếu không thì em gọi cảnh sát đi. Chị nếu như mà đúng thật thì rất xin.

chị có thể hỏi mẹ nếu mà em không phải là người quan của mẹ bé
Thì bé sẽ không đi theo em như thế.
bây giờ con gọi số điện thoại của mẹ đi
thôi cho con mượn

sẽ giúp con
nếu không thì

Nếu.
sau một hồi đối lý

con có số điện thoại của bố mẹ không

Qua mắt được người phụ nữ đang làm mẹ này. Cần phải có cảnh sát. Sau.
Một hồi đối lý, cô.
Nạn đánh.
Lạnh lùng bỏ đi. Em không thể để lửng như thế đâu em ơi.
Con có số điện thoại của bố mẹ không? Không.

tại vì là trong một kết quả này
Và người.
còn đây là một cái tình huống
Nghĩa là chị là cái.
chị nghĩ là chị là

Thì nghĩ là chị là mẹ thôi.
Chị cảm thấy bất an khi mà hai mẹ con bạn ấy.
Để ngồi với nhau.
Thì cái bạn nhỏ đấy.
Bạn gái đi.
Đến ngồi mãi một lúc.
Rồi ban đầu bạn ấy bật ra.
bạn ấy vẫn đứng
Bạn đi làm như thế.
Thì chị nghĩ là chị nghi ngờ.
Mà không thể để.
Chỉ nghĩ đến cái trường hợp bắt cóc trẻ con.
Dụ dỗ gì đấy.
Vẫn với tình huống trên, lần này đối tượng là một cặp sinh viên đang ngồi tâm sự trên ghế đá. Nhớ ngồi đây chờ mẹ đấy nha. Ừ. Người mẹ vừa đi khỏi, cô gái lạ mặt đã nhanh chóng xuất hiện. Chào con phải là con mẹ Mai không? Cô vừa gặp mẹ Mai của con ở chỗ kia xong, mẹ Mai con vừa chạy ra kia có tí việc ấy. Bây giờ mẹ Mai con bảo cô ra đây dẫn con ra đây với mẹ con. Vẫn với lời lẽ đầy thuyết phục, trước sự chần chừ của Đi, nhanh lên không mẹ con chờ.

Vừa bảo em dẫn bé ra đấy.
Sao mà đủ thuyết phục.
Cô gái đã đưa được bé.
Có vẻ như không an tâm, hai.

Nhưng sau đó.
Họ đã bỏ đi. Liệu
Có phải bé trai.
Này đã bị bắt cóc một cách.
Quá dễ dàng. Đức ơi! Ngay sau.
đánh với lời lẽ đầy thuyết phục

Đúng đúng rồi. Vừa nãy có một chị nói là.

mẹ bé vừa bảo em dẫn bé ra đấy
cô thuyết phục

Hiện kịp thời, giờ.
hai người đã nhìn theo
tuy nhiên sau đó
Và bỏ đi.
Thật may mắn cậu bé.

Là em nhầm.
người mẹ đã quay lại
Hay nhở? Em xin lỗi chị.
Con người.
các sinh viên nhanh chóng quay lại
và trợ giúp người mẹ
Dắt bé đi. Nên là em thấy nghi nên là mới.

Đi được một đoạn thì thấy mẹ của bé.
Tìm không thấy bé.
các sinh viên nhanh chóng quay lại

Nhau ra để đi báo. Một người.
Giữ, còn một người đi báo cho.
lại ngùng và bỏ đi

Tại vì nhỡ như mình.
Mình biết chuyện mà mình lại không giúp được gì được.
Thì cũng rất là.
Kiểu như là áy náy.
Những mối nguy hiểm từ người lạ.
Là điều mà phụ huynh cần đặc biệt chú ý.
Khi nuôi dạy trẻ.
Nỗi sợ hãi của phụ huynh không khiến trẻ được an toàn hơn.
Thay vào đó, hãy kiên nhẫn và khéo léo.
Để dạy trẻ những kỹ năng tự vệ thiết thực.
Để trẻ có thể bảo vệ mình khi ra khỏi nhà.
Hay tiếp xúc với người lạ.
Để đảm bảo an toàn cho trẻ.
Phụ huynh cần hết sức lưu ý.
Dặn trẻ không được tùy tiện tiếp xúc với người lạ.
Giới hạn cho trẻ những người có thể tin tưởng.
Không nhận quà bánh hay bất cứ thứ gì từ người lạ.
Không bao giờ cho người lạ biết tên và nơi ở.
Nếu có người lạ đến đón.
Biết rõ tên và số điện thoại.
Thậm chí trẻ nhận ra họ là người quen.
Cũng cần có sự xác minh của phụ huynh.
Nếu người lạ làm bé thấy sợ.
Ngay lập tức chạy đến nơi an toàn, đông người.
Hét to để kêu gọi giúp đỡ.
Khi bị người lạ xâm phạm thân thể.
hoặc lôi kéo đi đâu không đúng ý.
Tất cả vì sự an toàn của trẻ.